Về tiêm vaccine nữa. Đề nghị phải xử lý nghiêm những trường hợp đã đăng tải tin bịa đặt, xuyên tạc về việc đi tiêm vaccine.
Thiết nghĩ khi mọi người đi tiêm.
Cần tuân thủ đúng theo các nguyên tắc.
Chỉ định khi tiêm, đề nghị mọi người hãy.
Tỉnh táo trước khi đọc những tin tức.
Về tình trạng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Mỗi người sẽ có thể trạng.
Sức khỏe và phản ứng sau tiêm khác nhau.
Không được đánh đồng rồi nói ra.
Tin thất thiệt, như vậy người khác sẽ.
Bị hoang mang.
Hiện việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đã xảy ra một số trường hợp hy hữu.
Khi có người tử vong phản ứng sau tiêm.
Lợi dụng điều này, một số thông tin giả.
Tin thất thiệt đã được lan truyền.
Trên mạng xã hội nhằm hướng lái.
Dư luận gây ra tâm lý anti.
Với vaccine covid 19.
Tuy nhiên, các chuyên gia dịch tễ cho rằng.
Việc phản ứng không mong muốn có thể.
Xảy ra với bất kỳ loại thuốc hay vaccine nào.
Và đây là những trường hợp.
Cực kỳ hiếm gặp. Vì vậy đại đa số.
Cộng đồng mạng đều cho rằng cần phải.
Hiểu chính xác về việc tiêm vaccine phòng.
Covid 19 cũng như những khuyến cáo.
Về việc trước và sau khi tiêm.
Tránh tâm lý hoang mang.
Khi nghe nguyên nhân tử vong sau tiêm vaccine.
Tôi cũng khá lo lắng bởi cơ địa.
Của mình cũng bị dị ứng. Trong.
Thời gian tới, nếu được ưu tiên tiêm vaccine.
Tôi sẽ phải tham khảo kỹ hơn các ý kiến.
Của các chuyên gia tiêm chủng để đảm bảo an toàn.
Tai biến vaccine không thể.
Tránh khỏi khi số lượng mũi tiêm ngày một lớn.
Tuy nhiên, điều quan trọng là.
Nguy cơ tử vong hoặc chịu các hậu quả nghiêm trọng.
Do Covid 19 vẫn cao hơn nhiều.
So với nguy cơ biến chứng sau khi tiêm vaccine.
Tôi lo ngại về.
Trào lưu tẩy chay vaccine, đặc biệt.
Trong những người trẻ. Người trẻ tuổi.
Thường là đối tượng có tỷ lệ từ chối vaccine.
Cao, cần phải tăng cường các biện pháp.
Tuyên truyền. Sàng lọc kỹ.
Khai báo trung thực các bệnh nền mình.
Đang mắc phải, các loại thuốc đang sử dụng.
Các loại dị ứng có thể xảy ra.
Và có lý do phải ở lại.
Điểm tiêm chủng từ 30 phút đến.
Giờ đồng hồ để theo dõi. Hãy.
Làm theo những khuyến cáo và bình tĩnh.
Việc tiêm vaccine phòng covid 19.
Và đừng quên nguyên tắc 5K.
Cư dân mạng.
Cũng đang chia sẻ nhiều khuyến cáo.
Cẩn trọng với những chiêu trò thủ đoạn.
Nhằm lừa đảo tiêm chủng vaccine phòng.
Covid-19. Cư dân mạng kêu gọi.
Mọi người hãy nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chỉ đến tiêm ở những cơ sở có.
Đầy đủ điều kiện cũng như thông báo chính thức.
Từ cơ quan chức năng. Trong.
Thời gian này, Việt Nam đang tổ chức.
Tiêm vaccine phòng covid 19. Đây.
Được xác định là chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Lớn nhất trong lịch sử và tiêm.
Là phải an toàn.
Người dân cũng nên nhận thức về.
Cái vấn đề vai trò của vaccine.
Trong cái phòng và chống dịch bệnh.
Đứng về góc độ y tế.
Thì chúng tôi khẳng định.
Để đạt được cái miễn dịch.
Trong cộng đồng thì cái việc quan trọng.
Nhất là chúng ta phải tiêm phòng.
Vaccine. Đây là.
Một trong những cái phương pháp.
Mà có thể hướng tới.
Việc tạo ra một hệ miễn dịch.
Trước những thông tin bịa đặt xuyên tạc.
Tin giả về công tác phòng chống dịch.
Cũng như việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Điều này không ai khác, chính mỗi.
Cư dân mạng cần phải tỉnh táo kiểm chứng.
Thông tin trước khi ấn nút like, share.
Trên mạng xã hội. Ý kiến của bạn ra sao?
Về vấn đề này, hãy chia sẻ trên fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đang được.
Các lực lượng chức năng triển khai rất hiệu quả.
Và ứng dụng camera giám sát xử lý.
Vi phạm giao thông là một trong những hình thức như vậy.
Điều này cũng đang giúp cho mỗi người dân.
Tự nâng cao ý thức khi tham gia giao thông. Vâng.
Tuy nhiên thì việc người dân.
Vi phạm giao thông bị xử phạt nguội.
Phải đi lại xa xôi và nhiều lần.
Để hoàn thành các thủ tục nộp phạt.
Vô hình chung lại gây phiền hà cho người dân.
Để khắc phục điều này thì Cục Cảnh sát Giao thông.
Bộ Công an đang nghiên cứu ứng dụng.
Các công nghệ để tìm ra phương án tối ưu.
Cho việc nộp phạt nguội, tiện lợi cho người dân.
Xin vi phạm. Xin mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Nơi xử lý vi phạm tại đội cảnh sát.
Giao thông số 1, phòng 8, Cục Cảnh sát.
Giao thông trên cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Cũng như nhiều người vi phạm khác.
Anh Bùi Mạnh Thắng đến để chấp hành.
Quyết định xử phạt. Tuy nhiên.
Theo quy định thì anh cũng phải mất thêm.
Một số lần nữa mới hoàn thành được nộp phạt. Thực ra thì đi lại này nó hơi vất vả nhỉ. Nếu mà nói ra thì nếu mà để mà tính ra thì bây giờ anh bảo đi đi về về là nhà em ở Yên Bái, đi xuống đây là mất tầm 130 cây. Thế vòng đi vòng về là 260 cây. Thế tốn tiền xăng dầu là vấn đề đầu tiên. Đi ra thì phải ra khỏi trạm phí mới nộp phạt được. Đương nhiên là mất hai lần phí đi về. Thế như thế thì nó thật sự là nó rất bất tiện và nó tốn kém cho người dân. Sau đó lại còn giữ bằng được một thời gian sau, bọn tôi lại quay đi quay lại như này phải mất 3-4 lần. Nên đâm ra.
Theo ghi nhận thực tế.
Tại điểm xử lý vi phạm này.
Ngày cao điểm nhất có hơn 130 trường hợp.
Tới xử lý phạt nguội vi phạm giao thông.
Hiện nay, trong thông báo phạt nguội.
Của lực lượng chức năng có yêu cầu rõ.
Người vi phạm phải trở lại địa phương.
Nơi họ vi phạm để nộp phạt.
Chứ không thể nộp liên thông qua kho bạc nhà nước.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang đề xuất.
Triển khai một số giải pháp khác nhau.
Đặc biệt, hiện nay việc thực hiện xử phạt.
Qua căn cước công dân kết nối với.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Đang được thực hiện, triển khai thí điểm.
Đây là một trong những bước đột phá.
Để giúp người dân thuận lợi trong thủ tục hành chính. Đây là chúng tôi đang phối hợp cùng với các đơn vị liên quan, đặc biệt là tham mưu cho Bộ trưởng Bộ Công an phối hợp với Bộ Tư pháp để có những cái hướng dẫn rất cụ thể làm cho cái quá trình các cái.